Thưa quý vị, bên cạnh áp lực quá tải với đội ngũ y bác sĩ thì từ thời điểm dịch Covid-19 leo thang.
Từ đầu tháng 7 cho đến nay, ngành y tế luôn đối mặt với việc thiếu phương tiện chuyên dụng.
Đặc biệt là xe cấp cứu để kịp thời hỗ trợ F trong cộng đồng.
Và chiều nay, Trung tâm cấp cứu 115 Thành phố Hồ Chí Minh và Bệnh viện An Bình đã tiếp nhận nhiều phương tiện chuyên dụng.
Và các thiết bị y tế từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Về phương tiện, việc tiếp nhận các xe bán tải này sẽ tạo thuận lợi cho đơn vị thực hiện khảo sát.
Tình hình dịch bệnh được tốt hơn, nhanh chóng hơn, cũng như thuận tiện cho việc bố trí vận chuyển.
Thiết bị y tế cho các điểm cần thiết.
Các phương tiện sẽ được phân bố tại các điểm cấp cứu ở các khu vực cửa ngõ như huyện Bình Chánh.
Huyện Hóc Môn, quận 12, thành phố Thủ Đức và khu vực trung tâm thành phố.
Cũng trong chiều nay, Bệnh viện An Bình đã được nhận 5 máy thở chức năng cao MV 2000 EV 05.
Lãnh đạo bệnh viện cho biết, nhận được các thiết bị vào thời điểm này rất kịp thời.
Bởi thời gian gần đây, số ca dương tính mà bệnh viện tiếp nhận liên tục tăng.
Trong khi hệ thống máy thở hạn chế dẫn đến quá tải.
Trước đó, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố cũng đã trao tặng hàng ngàn trang thiết bị.
Vật tư y tế đến các khu điều trị, bệnh viện, cơ sở y tế, bệnh viện giã chiến tại tp.